Gần 100 tấn chất thải nguy hại, hàm lượng chì vượt quá mức cho phép đã bị lực lượng chức năng.
Thành phố Hải Phòng phát hiện và bắt giữ khi đang vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh ra cảng Chùa Vẽ.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thanh Hải, quê ở Lào Cai, chủ số hàng trên, đã khai nhận thu gom số hàng trên.
Và thuê công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ giao nhận Nguyệt Minh ở thành phố Hồ Chí Minh.
vận chuyển về Hải Phòng với giá 58 triệu 500 ngàn đồng.
Sau đó sẽ vận chuyển số hàng trên về tỉnh Lào Cai với mục đích bán kiếm lời.
Với hành vi trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Lê Thanh Hải với số tiền 225 triệu đồng, đồng thời áp dụng các biện pháp khắc phục hậu quả.
Là buộc ông Lê Thanh Hải phải đưa toàn bộ gần 100 tấn rác thải nguy hại đến đơn vị chức năng xử lý chất thải.
Và chịu mọi chi phí phát sinh để xử lý.